Thưa quý vị, mặc dù việc tiêm nhầm vaccine là rất hy hữu, nhưng không phải chưa từng xảy ra.
Mới đây ngay tại thành phố Hà Nội đã xảy ra vụ tiêm nhầm vaccine COVID-19 cho trẻ từ 1 đến 6 tháng tuổi.
Vậy với trường hợp tiêm nhầm vaccine thì người tiêm phải chịu trách nhiệm gì?
Theo khoản 6 điều 11 thông tư 34/2018 của Bộ Y tế, khi thực hiện tiêm chủng, người tiêm phải kiểm tra vaccine.
Dung môi, bơm tiêm, kim tiêm trước khi sử dụng, cho người tiêm hoặc cha mẹ, người giám hộ của trẻ xem lọ vaccine trước khi tiêm.
Đặc biệt, điểm C khoảng 6 điều 11 của thông tư này nêu rõ, thực hiện tiêm đúng đối tượng chỉ định tiêm chủng.
Đúng vaccine, đúng liều, đúng đường dùng, đúng thời điểm.
Do đó, trước khi tiêm chủng, cán bộ y tế phải kiểm tra cẩn thận vaccine, đối tượng được chỉ định tiêm.
Phải cho người nhà hoặc người tiêm xem loại vaccine sẽ tiêm.
Như vậy, khi tiêm nhầm vaccine đồng nghĩa là cán bộ.
Tế không thực hiện đúng hướng dẫn quy trình tiêm chủng.
Trong trường hợp này, cán bộ y tế có thể bị xử lý như sau.
Bị xử lý kỷ luật.
Những người làm nhiệm vụ tiêm chủng thường đều là viên chức hoặc người lao động tại các bệnh viện, cơ sở khám chữa bệnh.
Do đó, khi tiêm nhầm vaccine cho người khác thì có thể bị xử lý kỷ luật.
Nếu là người lao động, theo khoản 2 điều 118 Bộ luật Lao động.
Trong nội quy lao động phải có nội dung về các hành vi vi phạm kỷ luật lao động của người lao động.
Và các hình thức xử lý kỷ luật lao động.
Do đó, căn cứ vào nội quy lao động của cơ sở tiêm chủng, cán bộ y tế là người lao động tại đây.
Có thể bị xử lý kỷ luật với hình thức cụ thể theo nội quy lao động.
Nếu là viên chức, tại các cơ sở tiêm chủng công lập, nếu cán bộ y tế người tiêm nhầm vaccine là viên chức.
Thì theo Nghị định số 112/2020 của Chính phủ, căn cứ vào nội dung, tính chất, mức độ tác hại.
Nguyên nhân vi phạm, tình tiết tăng nặng giảm nhẹ để xem xét.
Quyết định hình thức kỷ luật.
Căn cứ theo điều 16, 17, 18 và 19 của Nghị định 112/2020, viên chức có thể bị kỷ luật bằng một trong các hình thức.
Khiển trách, cảnh cáo, cách chức hoặc buộc thôi việc nếu không tuân thủ quy trình, quy định chuyên môn.
Nghiệp vụ khi thực hiện hoạt động nghề nghiệp.
Xử phạt hành chính.
Nếu sức khỏe của người tiêm chủng bình thường, không xảy ra ảnh hưởng gì.
Thì theo điểm A khoản 4 điều 9 Nghị định 117/2020 NDCP.
Cán bộ y tế không tiêm chủng đúng quy định, không đảm bảo an toàn trong khi tiêm chủng.
Sẽ bị phạt tiền từ 5 đến 10 triệu đồng.
Ngoài ra, cán bộ y tế thực hiện tiêm chủng còn có thể bị tước quyền sử dụng chứng chỉ hành nghề.
Khám chữa bệnh trong thời hạn từ 1 đến 3 tháng.
Cơ sở tiêm chủng sẽ bị đình chỉ toàn bộ hoặc một phần hoạt động trong thời hạn từ 1 đến 3 tháng.
Chịu trách nhiệm hình sự.
Bên cạnh việc bị kỷ luật, bị phạt tiền.
Thì người tiêm nhầm vaccine còn có thể đối mặt với việc phải chịu trách nhiệm hình sự theo quy.
Định tại khoản 128 điều 1 Luật sửa đổi bổ sung hình sự năm 2017.
Cụ thể, người nào có chức vụ quyền hạn vì thiếu trách nhiệm mà không thực hiện.
Hoặc thực hiện không đúng nhiệm vụ được giao.
Phạt cải tạo không giam giữ từ 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 5 năm.
Làm chết người, gây thương tích hoặc tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Với tỷ lệ tổn thương cơ sở 61% trở lên.
Gây thương tích hoặc tổn hại sức khỏe của hai người trở lên.
Mà tổng tỷ lệ tổn thương cơ sở từ.
Phạt tù từ 3 năm đến 7 năm nếu làm chết hai người.
Gây thương tích hoặc tổn hại cho sức khỏe hai người trở lên.
Mặt tổng tỷ lệ tổn thương cơ thể từ 122 đến 200.
Phạt tù từ 7 đến 12 năm nếu làm chết từ ba người trở lên.
Gây thương tích hoặc tổn hại cho sức khỏe của ba người trở lên.
Mà tổng tỷ lệ tổn thương cơ thể trên 201%.
Người phạm tội còn bị cấm đảm nhiệm chức vụ, hành nghề, công việc.
Nhất định từ 1 đến 5 năm.
Như vậy, cán bộ y tế tiêm nhầm vaccine covid mười chín nói riêng.
Và vaccine khác nói chung có thể bị kỷ luật.
Bị phạt tiền đến 10 triệu đồng hoặc bị phạt tù đến 12 năm.
Tùy vào mức độ, tính chất, hậu quả của việc tiêm nhầm.
Con gái chị Bùi Thị Phương Nga, sinh ngày 1 tháng 9 là một trong 18 trẻ nhỏ.
Ở huyện Quốc Oai bị tiêm nhầm vaccine covid mười chín.
Sự cố xảy ra tại trạm y tế xã Yên Sơn ngày 3.
Khi nơi này tổ chức tiêm chủng cho các cháu từ 2 đến 6 tháng tuổi.
Do sơ suất, nhân viên y tế đã tiêm nhầm vaccine Pfizer cho trẻ.
Trạm y tế xã Yên Sơn cách nhà chị Nga hơn 1 km.
8 giờ hôm đó, theo lịch, chị đưa con đến tiêm vaccine 5 trong 1.
Phòng các bệnh bạch hầu, ho gà, uốn ván, viêm màng não mủ.
Viêm phổi do vi khuẩn Hib và viêm gan B.
Lúc đó có khoảng 40 người gồm cả các bé và người nhà.
Điểm tiêm chỉ có một bác sĩ phụ trách.
Nghe gọi tên, chị Nga bế con lại bàn tiêm.

Bác sĩ lấy lọ vaccine từ trong thùng xốp.
Nói đây là vaccine 5 trong 1.
Rồi thực hiện các thao tác tiêm cho bé.
Tôi không nhìn rõ lọ thuốc, không suy nghĩ đến biến cố gì.
Một mực tin tưởng nên bác sĩ nói sao thì nghe vậy, chị Nga cho biết.
Sau 30 phút theo dõi, vì bé không có biểu hiện gì.
Nên chị Nga đưa con về.
9 giờ con có biểu hiện sốt.
Chị nghĩ đó là phản ứng thông thường sau tiêm.
Nhưng vài tiếng sau, con sốt lên hơn 39 độ.
Gia đình tôi hoảng quá, muốn cấp cứu con gấp.
Nên gọi bác sĩ ở trạm y tế xã đến nhà kiểm tra.
Sau khi bác sĩ xoa bóp thì con tôi đỡ sốt.
Nên cũng yên tâm, chị Nga kể.
Chiều hôm sau ngày 4 tháng 11.
Chị bất ngờ vì thấy người của trạm y tế quay lại.
Họ nói đã tiêm nhầm vaccine cho con chị.
Song không nói rõ là vaccine gì.
Sau khi tìm hiểu các gia đình khác.
Mọi người hoảng loạn khi có thông tin.
Vaccine tiêm nhầm cho con chị là vaccine covid mười chín.
Cùng lúc xe cấp cứu đến đưa hai mẹ con.
Lên bệnh viện Sanh Pôn.
Chung với một gia đình khác.
Lúc đó cổ họng tôi nghẹn đắng.
Không nói được câu gì.
Nhìn con nhợt nhạt, người nóng gian.
Tôi như ngồi trên đống lửa.
Tương tự chị Tạ Thị Thu.
Sống cùng địa bàn với chị Nga.
Thấy con 3 tháng tuổi bú ít.
Sốt sau khi tiêm chủng ở trạm y tế xã.
Đã không nghĩ là bất thường.
Nhưng đến 1 giờ sáng hôm sau.
Bé khóc nhiều, quấy suốt đêm.
Sốt trên 38 độ C.
Chị bắt đầu lo lắng.
Trưa hôm qua, chủ tịch xã và y tế huyện.
Đến nhà thông báo.
Con tôi đã bị tiêm nhầm vaccine.
Xin lỗi về sự cố.
Cả nhà tôi hoảng quá, vội đưa con lên viện.
Vì tính mạng con là quan trọng nhất.
Mọi chuyện khác giải quyết sau.
Chị Thu cho biết.
Cũng có con là nạn nhân của sự cố.
Tiêm nhầm vaccine.
Chị Bùi Thị Hiếu đang rất lo lắng cho sức khỏe con trai.
Cho biết không thể tin chuyện này có thể xảy ra.
Trước đó, chị đưa con đến trạm y tế xã.
Tiêm mũi ba theo lịch.
Trạm y tế lúc đó không chỉ tiêm vaccine 5 trong 1.
Mà còn vaccine khác như lao.
Viêm gan B.
Về nhà bé sốt và quấy mệt sang tận hôm sau.
Tám bé được các y bác sĩ thăm khám.
Kiểm tra toàn bộ.
Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long đã tới.
Thăm các cháu, chỉ đạo chuyên gia.
Hỗ trợ tối đa chăm sóc và điều trị.
Các bé. Theo Sở Y tế Hà Nội.
Sức khỏe của các bé đã ổn định.
Một số có biểu hiện sốt, sưng đỏ.
Nơi tiêm là những phản ứng thông thường.
Sau tiêm, không có trường hợp nào.
Sốc phản vệ.
Sở đã tham vấn ý kiến chuyên môn của các giáo sư.
hàng đầu trong nước, chuyên gia của tổ chức.
Y tế Thế giới và UNICEF.
Thông tin về bệnh viện cho biết.
Các cháu ổn định sức khỏe nhưng.
Vẫn phải theo dõi tích cực tại trung tâm.
Kỹ thuật cao. Trong khi đó.
Chị Nga cho biết con gái mình phải chuyển xuống.
Phòng cấp cứu do có kết quả xét nghiệm.
Bị nhiễm khuẩn, phải tiêm kháng sinh.
Hiện chỉ có hai mẹ con.
Ở trong phòng cấp cứu, bé phải.
Truyền nước xung quanh máy móc chằng chịt.
Bác sĩ cho biết phải nằm lại điều trị.
Từ 7 đến 10 ngày. Hiện bé.
Chỉ còn sốt nhẹ 37,9 độ C.
Các bác sĩ nói sức khỏe.
Con đỡ hơn rồi nhưng tôi rất sợ.
Nó còn bé quá mà phải dùng.
Kháng sinh, rồi vaccine covid mười chín.
Có để lại di chứng gì không?
Con tôi bị ảnh hưởng thế nào không ai trả lời.
Được, chị Nga nói, giọng nghèn nghẹn.
Bộ Y tế đã yêu cầu.
Sở Y tế Hà Nội khẩn trương.
Xác minh, tìm nguyên nhân dẫn tới.
Sai sót tiêm nhầm vaccine covid mười chín.
Cho trẻ. Toàn bộ công tác tiêm chủng.
Bảo quản, lưu trữ, vận chuyển.
Và sử dụng vaccine nói chung.
Vaccine covid mười chín nói riêng.
Phải ra soát lại. Huyện Quốc Oai.
Đã yêu cầu trung tâm y tế huyện và.
Trạm y tế xã Yên Sơn đình chỉ.
Dây tiêm gồm có 4 nhân viên.
Ra soát quy trình tiêm chủng cho trẻ em.
Nhân viên trực tiếp tiêm cho các bé.
Đã bị đình chỉ công tác.
Để xem xét trách nhiệm.
Liên quan tới sự cố tiêm nhầm rất hy hữu.
Tại Quốc Oai, Hà Nội, Bộ trưởng Bộ Y tế.
Nguyễn Thanh Long đã tới bệnh viện Sanh Pôn thăm các cháu.
Và chỉ đạo chuyên gia đầu ngành cho các lĩnh vực.
Tiếp tục hỗ trợ tối đa Hà Nội.
Để chăm sóc điều trị. Cùng với đó.
Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Lương Ngọc Khuê đã ký văn bản gửi Sở Y tế Hà Nội.
Yêu cầu sở khẩn trương chỉ đạo bệnh viện Sanh Pôn.
Tập trung theo dõi sức khỏe của 18 trẻ.
Gặp sự cố tiêm chủng, hiện đang điều trị.
Tại bệnh viện Sanh Pôn.
Theo cập nhật mới nhất, sau 48 giờ tiêm.
Hầu hết trẻ đều tỉnh táo, ăn bú tốt.
Một số bé có biểu hiện sốt.
Quấy khóc, kém ăn đã đỡ.
Các bác sĩ và điều dưỡng bệnh viện Sanh Pôn.
Tiếp tục theo dõi sát tình trạng.
Sức khỏe và chăm sóc kịp thời.
Cho trẻ, hỗ trợ tư vấn cho phụ huynh.
Trước đó, Bộ trưởng Bộ Y tế.
Nguyễn Thanh Long đã tới bệnh viện.
Sanh Pôn thăm các cháu và chỉ đạo.
Chuyên gia đầu ngành trong lĩnh vực.
Tiếp tục hỗ trợ tối đa Hà Nội để.
Chăm sóc điều trị. Bộ trưởng cũng.
Chỉ đạo Sở Y tế Hà Nội ra soát.
Công tác tiêm chủng, thực hiện việc.
Bảo quản, lưu giữ, vận chuyển.
Sử dụng vaccine nói chung và.
Vaccine phòng covid mười chín nói riêng.
Đúng theo quy định của Bộ Y tế.
Tăng cường giám sát.
Không để xảy ra các sự cố tương tự.
Bộ trưởng Bộ Y tế yêu cầu xử lý nghiêm.
Những cán bộ, nhân viên y tế.
Liên quan tới sự cố tiêm chủng nêu trên.
Ngay sau khi nhận được thông tin trên.
Thành phố Hà Nội đã chỉ đạo khẩn trương.
Chuyển toàn bộ trẻ đến bệnh viện đa khoa.
Sanh Pôn, cơ sở chuyên khoa đầu ngành.
Về nhi của thành phố.
Để chăm sóc y tế trong điều kiện tốt nhất.
Sở Y tế Hà Nội báo cáo.
Bộ Y tế và tham vấn ý kiến.
Chuyên môn của các giáo sư hàng đầu.
Trong nước. Chuyên gia y tế.
Của Tổ chức Y tế Thế giới và UNICEF.
Bộ Y tế chỉ đạo phó giáo sư.
Tiến sĩ Trần Minh Điển.
Giám đốc Bệnh viện Nhi Trung ương và các.
Chuyên gia của bệnh viện tới bệnh viện.
Sanh Pôn trực tiếp thăm khám.
Thực hiện các biện pháp điều trị cần thiết.
Để đảm bảo an toàn cho các cháu.
Cùng với đó, Cục trưởng Cục Quản lý.
Khám chữa bệnh Bộ Y tế Lương Ngọc Khuê.
Đã ký văn bản gửi Sở Y tế Hà Nội.
Yêu cầu sở khẩn trương chỉ đạo.
Bệnh viện Sanh Pôn tập trung theo dõi.
Sức khỏe 18 trẻ gặp sự cố tiêm chủng.
Hiện đang điều trị tại bệnh viện Sanh Pôn.
Ông Khuê cũng yêu cầu Sở Y tế Hà Nội.
Tổ chức xác minh làm rõ sự việc.
Ra soát tìm nguyên nhân sự cố.
Xác định rõ trách nhiệm của tập thể.
Cá nhân có liên quan và xử lý nghiêm.
Nguồn tin khẳng định đến nay.
Không có cháu nào tử vong như mạng xã hội.
Loan tin, nhưng có một số cháu.
Nhẹ cân có yếu hơn và cần.
Theo dõi kỹ hơn các cháu còn lại.